Đến ngày hôm nay 23 tháng 10, dù nước đã rút hơn 5 ngày sau trận lụt lịch sử tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Song nhiều đống rác lớn tại khu vực sau chợ Vinh vẫn không có người thu dọn, gây ô nhiễm môi trường.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của người dân xung quanh cũng như hoạt động buôn bán của các tiểu thương trong chợ.
Rác thải sinh hoạt, thực phẩm, hàng hóa bị hư hỏng do ngâm nước sau trận lụt được các hộ dân và tiểu thương trong chợ tập kết về đây.
Song đã hơn 5 ngày nay vẫn chưa có đơn vị nào thu gom, xử lý.
Mùi hôi thối từ các đống rác bốc lên nồng nặc, ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống, sinh hoạt của người dân.
Cũng như hoạt động kinh doanh, buôn bán của bà con tiểu thương tại đây.
Chợ Vinh là một trong những chợ đầu mối lớn nhất khu vực Bắc Trung Bộ với diện tích 10.000 m2.
Có hơn 700 tiểu thương kinh doanh các loại mặt hàng nông sản, hàng hóa tiêu dùng các loại.
Do đó, việc bảo đảm vệ sinh môi trường, xử lý các bãi rác phát sinh.
Phải được ban quản lý chợ Vinh, chính quyền địa phương quan tâm đúng mức.